gần như năm nào đến thời điểm này cũng tấp lập dù hàng hóa nhập ra và mua vào
năm nào cũng như năm nào so với thời điểm năm ngoái
với thời điểm năm nay so với nhà tôi thì nó đột biến hơn khoảng ba mươi so với mặt hàng
đấy là mặt hàng quạt tết
Những người làng nghề đan cỏ tế lại bận rộn hơn, hối hả hơn. Gần như năm nào đến thời điểm này cũng tấp nập, dù hàng hóa nhập ra và mua vào, năm nào cũng như năm nào. So với thời điểm năm ngoái, với thời điểm năm nay, so với nhà tôi thì nó đột biến hơn khoảng 30% so với mặt hàng, đấy là mặt hàng quà Tết. Nghề đan gột tế mây tre giang của Phú Túc được hình thành từ năm 1990.
Và chỉ thực sự phát triển hơn chục năm trở lại đây.
Với những bàn tay cần cù khéo léo, cộng với nguồn hàng nguyên liệu dồi dào, giá rẻ.
Mà nghề mới ở Phú Túc đã có được sức cạnh tranh phát triển.
Sản phẩm giỏ đan cỏ tế từ Phú Túc không chỉ có mặt rộng rãi ở thị trường trong nước.
Mà còn xuất sang các thị trường Đông Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Đem lại những đổi thay cơ bản trên vùng quê này.
Trên địa bàn toàn xã là 8 thôn đều được công nhận là danh hiệu làng nghề của tỉnh Hà Tây cũ ngày trước, còn đóng góp về cái sản phẩm, về cái kinh tế đem lại cho tổng thu nhập.
Của xã thì là tính theo cơ cấu là 62% tiểu thủ công nghiệp. Đấy, đem lại cái lợi nhuận và công ăn việc làm cho bà con nhân dân.
Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, dân làng Phú Túc lại nô nức chuẩn bị cho đợt sản xuất lớn nhất trong năm.
Theo ước tính của địa phương, mỗi dịp Tết, sản lượng sản xuất của làng nghề tăng từ 30 đến 40.
Đáp ứng nhu cầu cung ứng lượng giỏ quà Tết, quà tặng trong lễ hội.
Người dân Phú Túc cũng nhạy bén với thị trường, tạo các liên kết sản xuất hộ cá thể và tập thể.
Để tạo nên một dây chuyền sản xuất tại làng nghề.
Các nhà trong làng sản xuất theo một công đoạn trong từng quy trình.
Sau đó được thu gom khối lượng lớn trước khi đưa ra thị trường.
Chính vì thế mà dân làng nghề sống được bằng chính nghề truyền thống của làng.
Thu nhập ổn định và làm giàu từ nghề. Nếu nói đến đủ thì thật sự câu đủ thì chẳng biết thì làm cho đủ, nhưng nếu để.
Chúng tôi làm ở đây thì cũng chỉ được 3 triệu đến hơn 3 triệu.
Thì hàng năm thì cứ vào cái giáp Tết này thì cái nghề sản xuất tiểu thủ công nghiệp của xã Âu Túc thì nó rất là ổn định.
Cái hai thường thường nó phát triển trong năm, cái giai đoạn cuối năm là nó phát triển rất là tốt.
Tốt ở đây thì nó đa cái mẫu mã đây cơ bản phục vụ cho cái vào cái hàng Tết như cái sách hàng hóa.
Rồi là cái trang bị về coi là về cái tặng quà Tết và cái giỏ hàng.
Cũng như là cái giỏ hoa, các cái đó là để làm hoa trong dịp Tết này.
Hối hả hơn cả làng nghề đan cỏ tế Phú Túc.
Là người làm hương tại thôn Lưu Thượng, làng Văn Trai Thượng, xã Văn Hoàng, huyện Phú Xuyên.
Đang vào giai đoạn nước rút để chuẩn bị xuất lô hàng lớn nhất trong năm.
Phục vụ Tết Nguyên đán và lễ hội năm hai nghìn hai mươi.
Chỉ cần đến đầu làng, mùi hương thơm từ các nguyên liệu thảo mộc đặc trưng của nghề làm hương truyền thống đã thu hút chúng tôi.
Khắp đường làng ngõ xóm đều ngập tràn các giàn phơi hương.
Dân làng đang tranh thủ thời tiết thuận lợi để hoàn thiện công đoạn cuối cùng của quá trình làm hương.
Nghề làm hương truyền thống gắn liền với văn hóa tâm linh người Việt.
Làng nghề truyền thống sản xuất hương, thôn Văn Trai Thượng.
Có từ năm 1944 do cụ Tạ Văn Nhiễu và cụ Phạm Văn Trương đi học nghề ở Hà Đông mang về làng.
Dần dần, nhiều người trong làng cùng học nghề và duy trì làm nghề đến tận bây giờ.
Ban đầu chỉ là nghề phụ tranh thủ lúc nông nhàn.
Dần dà, nghề làm hương đã trở thành nghề chính thay thế nghề nông.
Trở thành nghề làm giàu và đóng góp chủ yếu vào sự phát triển kinh tế tại địa phương.
Tổng số hộ của làng nghề của xã Văn Hoàng là có trên 200 hộ.
Trong đó là hộ sản xuất hương là có tới 150 hộ.
Được sự quan tâm của các cấp từ thành phố cho đến huyện.
Cho nên là làng nghề vẫn có cái đầu ra.
Thế nhưng mặc dù nhưng mà cái số người.
Phát triển thì cũng có giảm là vì cái cạnh tranh của thị trường nó không được ổn định lắm.
Để chuẩn bị cho dịp Tết Nguyên đán 2017 này.
Người dân làng hương đang đẩy mạnh sản xuất một lượng lớn các loại hương thơm, hương vòng truyền thống.
Đặc biệt loại hương sạch để phục vụ nhu cầu của người dân.
Do nhu cầu sản xuất buôn bán và tiêu dùng.
Mà người dân làng Hương cũng đã đưa mô hình sản xuất hương hiện đại hơn.
Có sự hỗ trợ từ máy móc.
Đáp ứng tốt hơn nhu cầu ngày một cao của thị trường.
Hương cũng đã tập trung nhân công rồi lao động để sản xuất ra cái số lượng hương để phục vụ cái Tết Nguyên đán cho.
hương cầu ngày một cao năm sáu mươi
Và cái số lượng thì rất là lớn. Gia đình tôi chuẩn bị từ tháng 8 giờ ra giờ về đây. Tôi làm là bây giờ là độ hơn là ngày dưng là 50-60%. Và bây giờ là tôi cũng làm độ 30% là cái hương sạch, hương không có hóa chất.
Có thể thấy, sự tự hào của mỗi người dân làng nghề truyền thống của thủ đô.
Cuộc sống ấm no được tạo bởi chính đôi bàn tay cần cù khéo léo.
Cũng như khả năng nhạy bén nắm bắt những thay đổi trong quá trình sản xuất.
Giúp sản phẩm làng nghề truyền thống bền đẹp hơn, có vị trí hơn trên thị trường.
Tuy nhiên, đây là nghề không mai một, được khuyến khích phát triển như một ngành tiểu thủ công nghiệp trọng yếu của các địa phương.
Thì việc hỗ trợ giúp đỡ bà con tạo các vùng sản xuất chuyên môn hóa tập trung là điều cần thiết và cần có định hướng trong tương lai.
Các cái đất của khu các làng nghề. Và tới tới đang đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thì là công nhận về cái đề xuất khu 17 mẫu là làm tiểu công nghiệp, hiện nay đang chờ trình thành phố là công nhận. Khi xong cái đó thì sẽ chuyển tất cả cái cơ sở sang sản xuất nó sẽ tập trung. Và các cái ngành nghề thì hiện nay thì nó cơ bản nó cũng đa nghề. Sản xuất ở đây cơ bản là các doanh nghiệp đứng lên và lấy các cái vệ tinh và các đơn vị khác người ta đan và mang lên đây lại khu vực này.
Trong năm 2016 thì chủ trương của Đảng ủy rồi kế hoạch của Ủy ban cũng tiếp tục sẽ xây dựng cái chương trình làng nghề.
Để giữ được cái mức ổn định về làng nghề.
Và cũng để đảm bảo cho cái hộ gia đình làng nghề.
Đảng ủy cũng vẫn tiếp tục có những cái chủ trương.
Để phát triển cái nghề, giữ vững cái làng nghề hương. Đẩy mạnh phát triển làng nghề, chuyển dịch cơ cấu kinh tế tại nông thôn là một mục tiêu quan trọng của thủ đô.
Phát huy thế mạnh làng nghề, không để làng nghề bị mai một.
Và đặc biệt, để người dân sống được bằng nghề, cần sự khuyến khích giúp đỡ của chính quyền địa phương, sự hợp tác của doanh nghiệp.
Gắn liền với việc đào tạo nghề cho người dân làng nghề.
Đưa hiệu quả việc ứng dụng khoa học hiện đại vào việc xử lý các vấn đề kỹ thuật, môi trường làng nghề.
Chỉ có như vậy, làng nghề Việt mới có thể phát triển bền vững. Giáo dục kỹ năng thoát hiểm, kỹ năng phòng cháy chữa cháy vào bậc mầm non là một trong những nội dung quan trọng và sáng tạo được trường mầm non Trung.
để tìm hiểu rõ hơn về mô hình này mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi